Chính sách chống dịch, cách ly xã hội kéo dài khiến cho nhiều kế hoạch kết đôi chưa thành hiện thực, đặc biệt là với người lao động Việt Nam ở nước ngoài.
Dự đoán là các chuyến bay hồi hương chưa có sớm, không ít cặp đôi đã chọn chủ động tổ chức lễ cưới online để tìm hạnh phúc nhỏ nơi xứ người.
Đám cưới xa nhà của cặp đôi Đăng Khoa, Phương Thảo tại Hàn Quốc mới đây là một điển hình.
thế là hai đứa mới ngồi bàn lại tính là thôi
Bay càng trở nên khó khăn hơn vì chính sách phòng chống Covid-19.

Tình hình chắc trung thu cũng không về được. Thế là hai đứa mới ngồi bàn lại tính là thôi, bây giờ mình có đợi đi chăng nữa thì cũng chả biết tới bao giờ, thì cũng tới lúc mà mình cưới thì mình muốn cưới thôi. Thế là mới thực tế nói với ba mẹ là ba mẹ ơi, giờ tụi con ở bên này tụi con muốn cưới trước.
Hôn lễ giản dị tổ chức lúc 7 giờ 30 phút sáng giờ Hàn Quốc, tức 5 giờ 30 phút sáng giờ Việt Nam.
Với đại diện người thân của hai vợ chồng.
Người chủ hôn cũng là.
Thầy giáo tiếng Hàn tại đây.
Mâm cưới đơn sơ song lại là sự chuẩn bị kỳ công đầy dấu nhất với phong tục người Việt Nam.
Nhưng mà rất là may mắn là kiểu.

trang trọng và tôn nghiêm như là ở nhà trường cưới ấy

thì có đầy đủ phú vị của bạn ấy
Áo dài truyền thống và được có gia đình, bạn bè ở bên cạnh.
Làn sóng thứ tư của Covid-19 tại Việt Nam có mức độ nguy hiểm cao nhất.
Và cũng là thời gian áp dụng giãn cách xã hội lâu nhất.
Những đám hỏi đám cưới qua màn hình như thế này là bất đắc dĩ với không ít gia đình.
Song với họ, niềm hạnh phúc nhỏ nhoi của thành viên gia đình còn mạnh khỏe, còn được gắn kết với nhau.
Trở thành biểu tượng cho hy vọng gieo những mầm sống mới sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Vẫn rất phức tạp và khó lường.
Để xây dựng các kịch bản ứng phó cấp bách.
Thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm xe taxi hỗ trợ công tác chống dịch.
Việc làm này là cần thiết nhưng trên tinh thần thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Từ khi được cấp phép hoạt động, hơn 200 xe taxi Mai Linh được phân bổ đều.
Tại các quận huyện nội thành trong thành phố Hà Nội.
Và các điểm ưu tiên tại các bệnh viện lớn.
Thời gian rảnh rỗi, anh Luyện thường kiểm tra lại công tác phòng dịch.
Đặc biệt là gia cố lại vách ngăn phòng chống dịch.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch khi có yêu cầu.
Thành phố Hà Nội đã huy động hàng trăm xe taxi.
Gồm các hãng Mai Linh, G7, Taxi Group.
Mỗi đơn vị dự phòng từ 100 đến 150 xe tham gia hoạt động.
Để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Đội ngũ lái xe cũng đã được đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đây là một trong những biện pháp để đảm bảo an toàn.
Giúp đội ngũ lái xe yên tâm hơn khi thực hiện nhiệm vụ.
Khi tiêm phòng cho đội ngũ lái xe đảm bảo an toàn cho hành khách.
Cũng như là mọi người trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Và để mọi người được yên tâm.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng cái đại dịch này chúng ta sẽ đẩy lùi.
Và làm sao để trở lại cuộc sống.
Để cho cái đội ngũ lái xe taxi này.
Sẽ được đảm bảo và có công ăn việc làm ổn định hơn.
Trong bối cảnh rất là thiếu phương tiện xe cấp cứu.
Để vận chuyển những người bệnh F0.
Thì việc huy động một số lượng xe taxi nhất định.
Để phục vụ công tác này cũng là điều cần thiết.
Nhưng trong trường hợp đó, thứ nhất.
Phải đảm bảo người lái xe là người đã được tiêm chủng.
Dù chỉ là một mũi.
Thứ hai, không có bệnh nền.
Với những biện pháp tuân thủ nghiêm ngặt như vậy.
Thì việc vận chuyển sử dụng taxi để vận chuyển người bệnh.
Mới có thể vừa đáp ứng nhu cầu vận chuyển bệnh nhân.
Mà vừa đảm bảo an toàn cho người lái xe cũng như là cho xã hội.
Hành khách được đề nghị thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch.
Khuyến khích khách hàng hạn chế sử dụng tiền mặt.
Thanh toán trực tuyến qua thẻ.
Để giảm thiểu việc tiếp xúc, tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Thưa quý vị, tạm gác lại bao lo toan gánh nặng con cái gia đình.
Thời gian qua đã có không ít những bóng hồng công an nhân dân.
Sông pha và tâm dịch, tăng cường về cơ sở.
Ngày đêm bám địa bàn với quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Vâng, và trong chuyên mục Sống đẹp ngày hôm nay.
Xin được chia sẻ đến quý vị và các bạn câu chuyện.
Về những người phụ nữ công an nhân dân can trường, quả cảm.
Họ đã và đang xây dựng nên lá chắn phòng chống dịch hiệu quả từ cơ sở.
Hiện nay, trên địa bàn các phường xã tại Đà Nẵng đều có yếu tố dịch tễ hay vùng cách ly y tế.
Áp lực công việc rất lớn khiến lực lượng tuyến đầu luôn trong tình trạng quá tải.
Nhận thấy khó khăn chồng chất, Hội Phụ nữ đã phát động phong trào kêu gọi phụ nữ công an toàn.
Thành phố xung phong về cơ sở hỗ trợ chống dịch. Trung tá Hà Thị Hồng Phương là một tấm gương đi đầu.
Trong công tác này.
Thật ra chúng tôi rất là khó khăn trong cái việc.
Sắp xếp cái thời gian trong công tác cũng như là cái sinh hoạt trong gia đình. Tuy nhiên là tất cả hội viên phụ nữ.
Chúng tôi đều đoàn kết, chung tay một lòng, khắc phục mọi cái khó khăn.
Đó và cũng luôn chia sẻ yêu thương, chung tay phòng chống dịch. Với đặc thù của một chiến sĩ cảnh sát giao thông liên tục làm việc dưới.
Thời tiết nắng nóng đã không còn xa lạ với Thượng úy Phạm Thị Vân Giang.
Trong bối cảnh dịch bệnh, nhiệm vụ của Thượng úy Giang không phải điều tiết hướng dẫn giao thông đơn.
Thuần mà là kiểm soát từng người khi lưu thông qua chốt. Mỗi ngày họ phải tiếp xúc với rất nhiều người.
Nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh luôn hiện hữu. Bởi thực tế tại Đà Nẵng đã có trường hợp cán bộ chiến sĩ.
Công an nhiễm Covid-19 trong quá trình trực chốt. Đối với một cán bộ chiến sĩ nữ thì cũng là một thử thách.
Nhỏ. Và tuy nhiên là để mà hướng đến cái mục tiêu chung của thành phố là chúng ta sẽ cố gắng dập dịch.
Trong thời gian sớm nhất thì tất cả cán bộ chiến sĩ ở đây cũng luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm trong.
Công việc để mà cũng như là thực hiện tốt các thông điệp 5K của Bộ Y tế. Vì là thực ra là khi mà mình.
Đi làm việc như vậy này thì sau lưng mình thì vẫn còn có gia đình, mà đặc biệt là người già và trẻ nhỏ.
Mỗi lực lượng, mỗi địa bàn đều gắn với trọng trách nhiệm vụ riêng, với những bóng hồng tại.
Đơn vị cơ sở là những đêm dài triền miên chiến đấu với dịch bệnh, họ sẵn sàng lao vào tâm dịch.
Cùng ăn, cùng ở, cùng đồng hành với nhân dân. Mà về cơ sở mới thấy là cái nỗi vất vả.
Của cơ sở, không những chúng tôi trực ngày, trực đêm, tuần tra, kiểm soát, truy vết.
Tất cả các công việc về phòng chống dịch hầu như các anh em ở địa phương làm công.
Tác đó là đi đầu và trong đó là chỉ huy lại càng phải làm gương, nghĩa là vững tâm.
Vững tin thì các anh em cán bộ chiến sĩ mới chiến đấu hết mình.
Dịch bệnh rồi sẽ đi qua, nhưng dấu ấn về người chiến sĩ công an ở tuyến đầu đã không ngại khó.
Ngại khổ, chấp nhận hy sinh, lao vào tâm dịch và chiến đấu bằng trái tim quả cảm.
Can trường sẽ còn mãi trong lòng nhân dân.